Công an thành phố Bảo Lộc đã mật phục bắt quả tang Đức khi đang đưa ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Bảo Lộc, thu giữ 64,1 gram ma túy tổng hợp, 26,1 gram heroin và một số lượng khác nghi là ma túy.
Trước đó, lực lượng công an cũng bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Hào đang tàng trữ hai gói ma túy tổng hợp. Đối tượng khai mua ma túy về để sử dụng.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Huỳnh Minh Sang về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5, chị Nguyễn Thị Hồng Nhanh điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 53 hướng từ Vĩnh Long về Trà Vinh. Khi đến địa phận xã Long An, huyện Long Hồ thì bị một đối tượng điều khiển xe mô tô từ phía sau vượt lên, áp sát giật lấy túi xách.
Bên trong có một điện thoại di động và số tiền 35 triệu đồng.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, lực lượng công an xác định Huỳnh Minh Sang là thủ phạm thực hiện vụ cướp giật tài sản nói trên.
Tại công an phường 10 quận 4 thành phố Hồ Chí Minh, phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bến Tre đã tiếp nhận một đối tượng bị truy nã ra đầu thú.
Đối tượng là Lê Hồng Phương, chú tại ấp Bình An B, thị trấn Chợ Lách, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Trước đó, Phương đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Chợ Lách và Châu Thành.
Nên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Lách khởi tố bị can về tội trộm cắp tài sản, nhưng Phương đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hưởng ứng tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam, Ngày Đại dương Thế giới, vào sáng nay.
Tại bãi tắm Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã diễn ra lễ phát động Hãy làm sạch biển.
Dự buổi lễ có hơn 1.000 người dân và lực lượng vũ trang cùng các ban ngành trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Trị.
Chương trình Hãy làm sạch biển ở Quảng Trị năm nay, tỉnh sẽ triển khai tuyên truyền, vận động giáo dục cán bộ và nhân dân.
Nâng cao nhận thức bảo vệ biển đảo, sử dụng tiết kiệm, hiệu quả và bền vững tài nguyên và bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó là quan tâm phát triển cơ sở hạ tầng kỹ thuật trên đảo Cồn Cỏ và các xã ven biển.
Cũng trong sáng nay, chiếc xe buýt 2 tầng mui trần màu đỏ được dán đề can các danh thắng của thủ đô Hà Nội đã chính thức lăn bánh.
Mỗi ngày, tuyến xe buýt sẽ đi qua 25 con phố có những điểm tham quan nổi tiếng của thủ đô.
Tuyến xe sẽ hoạt động từ 9 đến 18 giờ 10 phút hàng ngày với tần suất 30 phút một chuyến.
Cự ly toàn tuyến dài gần 14 km với 13 điểm dừng đón trả khách.
Hành khách có thể mua vé sử dụng trong vòng 4 giờ, 24 giờ hoặc 48 giờ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.